Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản chỉ đạo các sở, cơ quan chức năng kiểm tra.
Ra soát các dự án đầu tư kinh doanh bất động sản trên địa bàn thành phố Đà Lạt và Bảo Lộc.
Việc kiểm tra, rà soát bao gồm tổng hợp việc thực hiện các quy định về điều kiện.
Chuyển nhượng quyền sử dụng đất trong dự án đầu tư xây dựng kinh doanh nhà ở để bán.
Hoặc để bán kết hợp với cho thuê dưới hình thức phân lô bán nền.
Theo quy định của Luật Đất đai năm 2013, Luật Kinh doanh bất động sản.
Kịp thời phát hiện các sai phạm để chấn chỉnh, hướng dẫn các chủ đầu tư khắc phục những tồn tại.
Hạn chế trong quá trình triển khai thực hiện, xử lý nghiêm các sai phạm nếu có theo quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cũng yêu cầu rà soát các dự án đầu tư trên địa bàn thành phố Đà Lạt và Bảo Lộc.
Đã được quyết định hoặc chấp thuận chủ trương đầu tư.
Trong đó có nội dung cho phép chủ đầu tư dự án chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Theo hình thức phân lô bán nền cho người dân tự xây dựng nhà ở.
Nhưng đang triển khai các thủ tục về đất đai, quy hoạch, đầu tư.